Hôm nay 23 tháng Chạp, theo phong tục của người Việt Nam ta thì là ngày tiễn ông Công ông Táo về trời.
Báo cáo kết quả năm cũ và mong nhận được những điều may mắn trong năm mới.
Trong những năm gần đây, nét đẹp này của văn hóa người Việt càng trở nên đẹp hơn khi đi cùng với việc bảo vệ môi trường.
Sáng nay ngày 23 tháng Chạp, tức ngày 17 tháng 1 năm 2020, người dân đi thả cá tiễn ông Công ông Táo về trời.
Rất nhiều khu vực như cầu Long Biên, Hồ Tây tại Hà Nội đón người dân đến từ rất sớm.
Thả cá là cái gọi là một cái truyền thống của Việt Nam.
Nhưng mà do mấy năm trước thì người dân cứ vứt cả túi ni lông, thả cá vứt cả túi ni lông làm ảnh hưởng đến môi trường nước.
Năm nay có cái đội tình nguyện rồi là công an phường đã đến đây hướng dẫn người dân thả cá để đảm bảo cho cái thả cá được an toàn.
Cái thứ hai nữa để cho.
Nước Hồ Tây nó được sạch sẽ hơn.
Hôm nay con đến thả cá để cúng ông Công ông Táo.
Nếu mọi người đến phải thả cá, phải thả cá xong mang túi bóng lên bờ để không ô nhiễm môi trường ạ.
Theo tín ngưỡng dân gian, cá chép được mang thả ở sông hồ đưa các táo lên thiên đình.
Và theo giáo lý nhà Phật, hành động thả cá chép mang ý nghĩa phóng sinh, thể hiện sự từ bi quý báu của người Việt Nam.
Tại các điểm người dân thả cá phóng sinh cũng đón nhận nhiều sự hiếu kỳ của những vị khách nước ngoài.
Tôi nghĩ đây là một truyền thống rất tốt đẹp vì mọi người thể hiện sự tôn trọng tới thiên nhiên bằng cách thả rất nhiều cá nhằm cải tạo lại hồ.
Tôi đặc biệt rất thích những người dân đã sử dụng những đồ thủy tinh để đựng và giữ lại những chiếc túi nhựa, cho thấy họ đã nhận thức được vấn đề ô nhiễm từ nhựa.
Bên cạnh việc tiếp tục bảo tồn và phát huy những hoạt động mang nhiều ý nghĩa truyền thống tốt đẹp.
Chính từ phía người dân cũng đã ý thức được những hành động của mình và phần nào chung tay đóng góp những hành động nhỏ của mình nhằm thay đổi thực trạng ô nhiễm và bảo vệ môi trường.